Các cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai vừa tổ chức lễ phát động phong trào thả cá bảo vệ môi trường trên lòng hồ Trị An.
Theo đó, 45.000 con cá giống đã được thả xuống hồ Trị An.
Theo đó, sau lễ phát động, 45.000 con cá giống gồm các loại cá mè, cá chép, cá trôi đã được thả xuống lòng hồ Trị An, đoạn thuộc địa bàn huyện Vĩnh Cửu.
Theo lãnh đạo tỉnh Đồng Nai, việc thả cá xuống lòng hồ Trị An là hoạt động thiết thực hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới ngày 5 tháng 6.
Góp phần tái tạo, phục hồi các loài thủy sản, cải tạo môi trường, cân bằng hệ sinh thái, tạo ý thức bảo vệ, duy trì nguồn lợi thủy sản trong hồ Trị An.
Được biết, hoạt động này được thực hiện hàng năm, góp phần bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.